Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã công bố chương trình kết nối mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Chương trình sẽ diễn ra từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 8 với chủ đề Sức mạnh Thăng Long, trí tuệ Việt Nam.
Chương trình kết nối mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam do Bộ Kế hoạch và Đầu tư khởi xướng và chủ trì.
Nằm trong kế hoạch triển khai chiến lược quốc gia về cách mạng công nghiệp 4.
Điểm nhấn của chương trình năm nay là sự góp mặt của 100 người Việt trẻ tiêu biểu hoạt động.
Trong lĩnh vực khoa học công nghệ ở nước ngoài, được đào tạo bài bản trong các lĩnh vực khoa học công nghệ.
Đây là bước khởi đầu cho việc mở rộng mạng lưới, kết nối với tri thức đỉnh cao toàn cầu và các trí thức Việt. Hiện nay người Việt của chúng.

Nằm trong chuỗi sự kiện của chương trình, lãnh đạo cao cấp của nhà nước và chính phủ sẽ có cuộc gặp gỡ 100 người Việt trẻ từ nước ngoài về Việt Nam.
Cùng với đó là các cuộc giao lưu trao đổi với các bộ ngành địa phương, cộng đồng khởi nghiệp và doanh nghiệp lớn trong nước.